Xã phường thị trấn của 10 huyện thành phố tỉnh Kon Tum đã đồng loạt ra quân xây dựng nông thôn mới và chỉnh trang đô thị chào mùa xuân mới Kỷ Hợi 2019.
Với chủ đề xây dựng hạ tầng nông thôn gắn với cải tạo cảnh quan, bảo vệ môi trường nông thôn và đẩy mạnh phát triển sản xuất nâng cao thu nhập người dân.
Ngay sau lễ ra quân, chính quyền cùng người dân 102 xã, phường, thị trấn của tỉnh Kon Tum đã chung tay đổ bê tông nhiều tuyến đường giao thông liên thôn, sửa chữa, cải tạo công trình thủy lợi, trồng cây xanh, chỉnh trang hệ thống chiếu sáng, công trình văn hóa.
Tính đến đầu năm 2019, tỉnh Kon Tum đã có 13 xã đạt chuẩn nông thôn mới. Tỉnh phấn đấu đến năm 2020 có 30% số xã trên địa bàn đạt chuẩn nông thôn mới.
Trong năm mới 2019, cùng với tiếp tục duy trì, củng cố bền vững các tiêu chí.
Ở những xã đã đạt chuẩn nông thôn mới, các xã chưa đạt tiếp tục phấn đấu hoàn thành các tiêu chí còn lại, nhất là những tiêu chí khó như giao thông, thu nhập, giáo dục, y tế.